Trận mưa lớn kéo dài xảy ra từ đêm ngày 8 tháng 7 đến rạng sáng ngày 9 tháng 7.
Lượng nước lớn đổ về các lưu vực hạ lưu đã gây ngập lụt khu vực cầu Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập.
Đoạn nối giữa hai xã Đắc Ơ, Bù Gia Mập.
Lượng mưa lớn kéo dài đã gây ra lũ quét cục bộ khiến cầu sắt đoạn tiếp giáp giữa xã Bù Gia Mập.
Và xã Đắc Ơ của tỉnh Bình Phước bị ngập sâu gây cản trở lưu thông cho các phương tiện.
Qua thống kê sơ bộ có hai căn nhà của hộ dân bị tràn nước sạt lở và triền dốc hai bên khu vực ngập.
Vào sáng ngày 9 tháng 7, chính quyền địa phương đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp với các hộ dân.
Di rời vật dụng tài sản đến nơi an toàn kịp thời và lập biển cấm tại khu vực nguy hiểm, cấm người dân qua lại khi trời mưa.
Chiều cùng ngày, khu vực cầu sắt nước đã rút, giao thông đi lại bình thường.
Hiện cơ quan chức năng huyện Bù Gia Mập đang tiếp tục ra soát kiểm tra, khắc phục thiệt hại để người dân ổn định sinh hoạt.